Sáng ngày 5 tháng 3 tại Hà Nội, Vụ Pháp chế Bộ Y tế đã tổ chức hội thảo tham vấn lấy ý kiến.
Liên quan đến chính sách quản lý các sản phẩm thuốc lá thế hệ mới.
Theo vụ pháp chế Bộ Y tế, thời gian gần đây xuất hiện một số sản phẩm thuốc lá.
Được gọi là thuốc lá thế hệ mới, trong đó có thuốc lá điện tử và thuốc lá làm nóng.
Hiện nay ở Việt Nam vẫn chưa có cơ chế pháp lý để kiểm soát các hoạt động liên quan đến nhập khẩu.
Buôn bán, kinh doanh và sử dụng thuốc lá điện tử, thuốc lá làm nóng.
Thực trạng trên đặt ra yêu cầu cần phải xem xét các loại thuốc lá này có tác hại thế nào.
Tới sức khỏe và tính mạng của người dân, ảnh hưởng thế nào đến sự phát triển kinh tế xã hội?
Vấn đề môi trường của nước ta.
Những hiểu biết về sản phẩm thuốc lá điện tử của thế giới cũng như Việt Nam đều chưa đầy đủ.
Các quốc gia cũng có quy định cơ chế pháp lý quản lý rất khác nhau với thuốc lá điện tử.
Thuốc lá làm nóng.
Việc xây dựng cơ chế pháp lý sẽ phải phụ thuộc vào hoàn cảnh, đặc điểm mỗi quốc gia.
Tình hình sử dụng thuốc lá và các yêu cầu phòng chống tác hại thuốc lá của mỗi quốc gia.